Công trình kè bờ hữu sông Cầu có tổng vốn đầu tư hơn 60 tỷ đồng, được kỳ vọng là sẽ chỉnh trang cho thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Tuy nhiên, từ khi được xây dựng xong đến nay, do không ai quản lý bảo vệ công trình dẫn đến tình trạng xuống cấp.
Cỏ dại mọc um tùm, bỏ hoang, gây bức xúc cho nhân dân.
Công trình dài hơn 4 km, có vốn đầu tư hơn 60 tỷ đồng từ nguồn trái phiếu chính phủ.
Tuy nhiên, từ khi xây xong năm 2013 đến nay, thành phố Bắc Kạn không giao cho đơn vị nào bảo vệ quản lý.
Cỏ mọc um tùm, nhiều hạng mục đã bắt đầu xuống cấp.
Vào ban đêm là nơi tụ tập của nhiều đối tượng chích hút, làm nhân dân trên địa bàn bức xúc.
cây dại mọc um tùm cây xanh thì bị chết
Đây này, còn đang định mang về làm giếng. Vấn đề này phải hỏi Ủy ban phường Sông Cầu thôi, hoặc là cái đơn vị nào quản lý. Chứ còn thực tế thì năm ngoái thấy phát, năm nay không.
Cây dại mọc um tùm, cây xanh thì bị chết.
Hệ thống đèn chiếu sáng được đầu tư hàng tỷ đồng hư hỏng, không phát huy tác dụng.
Đoạn đi qua tổ 1A phường Đức Xuân, cây dại mọc trùm lên mặt đường, không đi qua được.
Không thể để công trình được đầu tư rất lớn bị bỏ hoang, gây lãng phí.
Thiết nghĩ Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Kạn cần có giải pháp bảo vệ, quản lý công trình để phát huy tác dụng như mục tiêu dự án đề ra là làm đẹp đô thị, là tuyến đi bộ giải trí của nhân dân trên địa bàn.